Hôm qua, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn chăm sóc tại nhà đối với trẻ em mắc COVID-19.
Tại hướng dẫn này, Bộ Y tế đưa ra các tiêu chí lâm sàng đối với trẻ là F0 điều trị tại nhà.
Những thuốc vật dụng mà gia đình cần chuẩn bị.
Các thuốc điều trị triệu chứng khi cần thiết.
Khi ho có thể dùng các thuốc giảm ho, ưu tiên các thuốc từ thảo mộc.
Khi bị ngạt mũi, sổ mũi, có thể xịt rửa mũi, nhỏ mũi bằng dung dịch natri clorua.
Khi bị tiêu chảy, có thể sử dụng men vi sinh, men tiêu hóa.
Bộ Y tế lưu ý không tự dùng thuốc kháng virus, kháng sinh, kháng viêm khi chưa có chỉ định của nhân viên y tế.
Không xông cho trẻ em.
Các gia đình có trẻ em mắc covid mười chín chăm sóc tại nhà cần có điện thoại.
Số điện thoại của các cơ sở y tế để liên lạc xử trí khi có tình trạng cấp cứu.